Trong khi đó, tân điều phối viên cao cấp của Liên Hợp Quốc phụ trách tái thiết và nhân đạo cho Gaza, ông Sigrid Kaag, hôm qua đã tới thăm khu vực Al-Arish của Ai Cập để đẩy nhanh nỗ lực cứu trợ tới dải Gaza.
Theo một nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cuối tháng trước, bà Sigrid Kaag được bổ nhiệm với nhiệm vụ giám sát và xác minh các chuyến hàng cứu trợ tới Gaza.
Trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hamas của Palestine vừa vượt mốc 100 ngày, kéo theo đó là một cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng tại vùng lãnh thổ này.
Bà Sigrid Kaag dự kiến xây dựng một cơ chế nhằm đẩy nhanh dòng hàng cứu trợ tới Gaza thông qua các nước không liên quan tới cuộc xung đột.
Quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc cho biết thêm, tại Ai Cập, bà sẽ đánh giá tình hình để có thể tạo điều kiện và tăng cường hoạt động đưa hàng cứu trợ tới dân thường ở Gaza.
Trong một diễn biến liên quan, cùng ngày, phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới thường niên tại Davos, Thụy Sĩ.